Thưa quý vị, thị trường bất động sản đang có nhiều chuyển biến tích cực hơn, cho thấy thị trường đang dần phục hồi.
Vụ dự báo thống kê Ngân hàng Nhà nước dự báo lãi suất sẽ giảm nhẹ trong năm 2024.
Đó là những nội dung đáng chú ý của Nhịp sống kinh tế và ngay sau đây là phần tin thị trường.
Càng gần cao điểm Tết Nguyên đán 2024, tình hình vé máy bay Tết từ thành phố Hồ Chí Minh đi các địa phương vẫn chưa có dấu hiệu giảm nhiệt.
Giá vé tiếp tục tăng cao, một số chặng bay vàng vẫn khan hiếm vé.
Tình hình giá vé máy bay, số lượng chuyến bay vẫn đang là vấn đề được nhiều người quan tâm.
Cục Hàng không Việt Nam cho biết, so với giai đoạn đầu tháng 1 năm 2024, các hãng hàng không đã bổ sung 472 chuyến bay.
Từ Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh tới các sân bay địa phương. Số lượng này tương ứng gần 92.155 ghế nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách.
Vé máy bay Tết một số đường bay vàng từ thành phố Hồ Chí Minh kết nối các địa phương như Thanh Hóa, Vinh, Hà Nội đã được các hãng bổ sung.
Tuy nhiên, giá vé máy bay vẫn neo ở mức cao.
Vé máy bay Thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội ban đêm có mức giá 3,5 triệu đồng một vé.
Trong khi đó, các chuyến bay vào khung giờ đẹp trong ngày đã hết vé phổ thông, chỉ còn vé thương gia với giá vé gần 10 triệu đồng một vé.
Cục Hàng hải Việt Nam cho biết, cước vận tải biển hiện cao hơn khoảng 88% so với mức giá trước đại dịch COVID-19.
Và thấp hơn khoảng 1 2% so với mức giá trung bình của 10 năm gần đây.
Cục Hàng hải Việt Nam vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải về giá dịch vụ vận chuyển hàng container đi châu Mỹ, châu Âu.
Theo báo giá của một số hãng tàu, giá cước từ Việt Nam đi cảng khu vực Tây Mỹ là 2.650 đô la Mỹ một container 40 feet.
Đi cảng khu vực Đông Mỹ là 3.900 đô la Mỹ một container 40 feet, đi châu Âu là 4.900 đô la Mỹ một container 40 feet.
Với giá cước xu hướng tăng, Cục Hàng hải Việt Nam giao cho các cảng vụ hàng hải Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu.
Phối hợp với các tri cục hàng hải làm việc với các hãng tàu có chuyến dịch vụ đi châu Âu, châu Mỹ.
Để đánh giá biến động tăng giá vận chuyển, tình hình vận tải.
Khả năng cung cấp nguồn cung tàu ra thị trường.
Số liệu mới nhất từ Hải quan Việt Nam cho thấy, năm 2023, xuất khẩu chè Việt Nam đạt 121.000 tấn.
Trị giá 211 triệu đô la Mỹ, lần lượt giảm 17% và 11% so với cùng kỳ năm trước.
Đây là năm có sản lượng xuất khẩu thấp nhất trong 7 năm.
Giá chè xuất khẩu bình quân năm ngoái đạt 1.737 đô la Mỹ một tấn, tăng hơn 7% so với năm 2022.
Nhưng mức giá này mới chỉ bằng 67% so với giá chè xuất khẩu bình quân trên thế giới.
giá chè xuất khẩu bình quân toàn cầu năm hai nghìn hai mươi bốn
Đạt 2.600 usd một tấn.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, nguyên nhân khiến hoạt động xuất khẩu chè của Việt Nam giảm mạnh.
Là do nhu cầu thế giới yếu và các quy định nhập khẩu ngày càng khắt khe từ các thị trường chính.
Bên cạnh đó, chủng loại chè xuất khẩu của Việt Nam đa phần ở dạng thô, hàm lượng chế biến thấp.
Thị trường bất động sản có chuyển biến tích cực hơn, nguồn cung được cải thiện.
Và một số dự án sau thời gian tạm dừng đã khởi động lại.
Lượng giao dịch các loại hình bất động sản tăng cho thấy thị trường đang dần phục hồi.
Tổng nguồn cung nhà ở trên thị trường cả nước năm 2023 có khoảng 107.275 căn hộ.
Trong đó có 29.993 căn hộ được cấp phép xây mới, 29.612 căn hộ hoàn thành xây dựng.
và 52.670 căn hộ đủ điều kiện bán nhà ở hình thành trong tương lai.
So với cùng kỳ năm 2022, nguồn cung nhà ở năm 2023 giảm sâu cả về số dự án được cấp phép mới.
Dự án hoàn thành và dự án đủ điều kiện bán nhà ở hình thành trong tương lai.
Thị trường bất động sản gặp nhiều khó khăn, thanh khoản kém và nhiều dự án phải tạm dừng.
Tuy nhiên, hiện thị trường đang dần phục hồi.
Cục Quản lý nhà và Thị trường Bất động sản nhận định giá căn hộ ở Hà Nội và Tp hcm.
Tiếp tục có xu hướng tăng, đặc biệt là các khu vực trung tâm.
Thị trường gần như không có dự án phân khúc căn hộ bình dân dưới 25 triệu đồng một m hai.
Mà chủ yếu là phân khúc trung cấp, giá từ 25 đến 50 triệu đồng một m.
Tại Hà Nội, chung cư tại quận Thanh Xuân có giá tăng khoảng 3,5%.
Quận Hà Đông tăng khoảng 3,7% và tại quận Hoàng Mai tăng khoảng 3,8%.
Tại quận Nam Từ Liêm tăng khoảng 4,1%.
Một số dự án có mức độ tăng giá bình quân cao từ 3,5 tới 4,1%.
Đưa giá trung cư lên 38,7 đến 52,3 triệu đồng một mét vuông.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, giá một số căn hộ chung cư phân khúc bình dân.
Giao động từ 30 đến 34 triệu đồng một mét vuông.
Các căn hộ cao cấp cũng ở mức giá trên 50 triệu đồng mỗi mét vuông.
Trong 5 năm gần đây, khi được Bộ Công Thương cho phép liên thông giao dịch với thế giới.
Thị trường đã qua giai đoạn phát triển mạnh.
Năm qua, các nhà đầu tư đã giao dịch tập trung 45 sản phẩm nông sản.
Năng lượng, kim loại và nguyên liệu công nghiệp.
Theo báo cáo của Sở Giao dịch Hàng hóa Việt Nam.
Năm 2023, giá trị giao dịch trung bình của hàng hóa trên sàn đạt 4.000 tỷ đồng mỗi ngày.
Trong đó có những ngày đạt kỷ lục gần 10.000 tỷ đồng.
Số lượng đơn vị tham gia là hơn 30 tài khoản.
Tăng 20% so với năm 2022.
Hiện, sàn niêm yết 45 sản phẩm giao dịch liên thông với thế giới.
Chia làm 4 nhóm: nông sản, năng lượng, kim loại và nguyên liệu công nghiệp.
Thời gian giao dịch hàng hóa linh hoạt, thanh khoản cao và nhanh chóng.
Đặc biệt, nhà đầu tư không chịu nhiều rủi ro về tồn kho hàng hóa khi giao dịch trên sàn.
Trong khi lãi suất tiền gửi của người dân ở các ngân hàng thương mại giảm mạnh.
Về dưới 7% một năm thì trái phiếu doanh nghiệp vẫn được duy trì.
Ở mức cao gấp đôi tiền gửi tại ngân hàng.
Lãi suất trái phiếu doanh nghiệp phổ biến ở mức 13 14% một năm.
Hàng loạt doanh nghiệp huy động trái phiếu với lãi suất cao tương đương lãi suất của tháng 6.
Vietjet đã phát hành thành công 3.000 trái phiếu với tổng giá trị 300 tỷ đồng.
Kỳ hạn 60 tháng với lãi suất 12% một năm.
Công ty cổ phần sản xuất và kinh doanh VinFast phát hành 15.000 trái phiếu.
Với tổng giá trị 1.500 tỷ đồng, kỳ hạn 18 tháng với lãi suất 14,4% một năm.
Nhiều ngân hàng phát hành trái phiếu có mức lãi suất dao động từ 7,5 đến 9% một năm.
Đáng chú ý, từ thời điểm Nghị định 08 có hiệu lực, hơn 61.000 tỷ đồng trái phiếu đã được phát hành.
Theo dữ liệu từ Hiệp hội Thị trường Trái phiếu Việt Nam.
đã có khoảng bảy mươi bốn đợt phát hành trái phiếu dương lẻ trong tháng mười hai hai nghìn hai mươi ba
Với tổng giá trị là hơn 55.762 tỷ đồng.
Các đợt phát hành này có lãi suất trung bình 7,1% một năm, kỳ hạn trung bình 6 năm.
Trong đó có hơn 49.000 tỷ đồng trái phiếu.
Đến từ mảng ngân hàng, chiếm 88% tổng giá trị phát hành.
Còn lại đến từ các mảng khác như xây dựng, bất động sản, vận tải và tiêu dùng.
Trong năm 2023, tổng giá trị phát hành trái phiếu doanh nghiệp được ghi nhận là 324.234 tỷ đồng.
Với 28 đợt phát hành ra công chúng trị giá 37.070 tỷ đồng, chiếm 11,4% tổng giá trị phát hành.
Và 306 đợt phát hành riêng lẻ trị giá 287.164 tỷ đồng, chiếm 88,6% tổng số.
Các doanh nghiệp đã mua lại 234 tỷ đồng trái phiếu.
trong năm hai nghìn hai mươi
Tuần đầu tháng 1.
Ngân hàng là nhóm ngành dẫn đầu, chiếm 51,6% tổng giá trị mua lại trước hạn.
Tương ứng 128.150 tỷ đồng.
Theo kết quả điều tra xu hướng kinh doanh quý 1 năm 2024 do Vụ Dự báo Thống kê.
Ngân hàng Nhà nước công bố, lãi suất huy động và cho vay quý 1 năm 2024 tiếp tục giảm nhẹ.
Mặt bằng lãi suất huy động và cho vay có thể tiếp tục giảm nhẹ.
Bình quân kỳ vọng giảm 0,3 đến 0,4% trong quý 1 năm 2024 và giảm 0,2% trong cả năm 2024.
Huy động vốn toàn hệ thống tổ chức tín dụng được kỳ vọng tăng bình quân 2,6% trong quý 1 năm 2024.
Và tăng 12,1% trong cả năm 2024, tương đương mức kỳ vọng tại kỳ điều tra trước.
Dư nợ tín dụng của hệ thống ngân hàng được dự báo tăng 4,4% trong quý 1 năm 2024.
Và tăng 14,2% trong năm 2024, điều chỉnh tăng 0,4 điểm phần trăm.
So với mức dự báo 13,8% tại kỳ điều tra trước.
Các tổ chức tín dụng đánh giá rủi ro khách hàng trong quý I vẫn tăng so với quý trước đó.
Nhưng tốc độ tăng đang dần chậm lại và có thể giảm trong năm 2024.
Thông tin vừa rồi cũng khép lại nhịp sống kinh tế hôm nay.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo